Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội vừa khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Tổng công ty Máy động lực và Máy nông nghiệp Việt Nam VEAM, đồng thời khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Thanh Giang, nguyên Tổng giám đốc VEAM, khởi tố bị can, bắt tạm giam và khám xét chỗ ở nơi làm việc đối với Hồ Mạnh Tuấn, Phó Tổng giám đốc VEAM.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã làm rõ trong các năm 2005 và 2011, Giang khi đó là tổng giám đốc VEAM đã chỉ đạo Tuấn, lúc đó là trưởng phòng kỹ thuật, chủ tịch hội đồng quản trị VEAM Korea giai đoạn 2003-2009, lập các báo cáo tờ trình mua 305 bộ khuôn dập cabin xe ô tô SV110 không đúng các quy định của pháp luật về việc đầu tư mua tài sản cố định của doanh nghiệp nhà nước.
Toàn bộ số tài sản trên.
Sau khi được mua về thì không có giá trị sử dụng, gây lãng phí của nhà nước gần 27.000 tỷ đồng. Do đó bị can Giang đang điều trị bệnh nên cơ quan công an áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Với hành vi mua bán trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng, ba bị can Phùng Thanh Tuấn, chú quận Hoàng Mai, Hà Nội, Phùng Thế Tài và Đinh Thị Huyền cùng chú phường Tân Thành, thành phố Ninh Bình đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình ra quyết định khởi tố để điều tra.
Do quen biết nhau từ trước, Tuấn đã gặp và đặt vấn đề với vợ chồng Tài, Huyền thu mua các tài khoản ngân hàng mở tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Nam Thịnh Vượng VPBank để thanh toán tiền chạy quảng cáo trên Facebook.
Tuấn đưa cho Tài 17 sim điện thoại và chuyển cho Hiền 10 triệu đồng để trả cho những người mở tài khoản ngân hàng.
Đã có 27 người đến ngân hàng VPBank chi nhánh tỉnh Ninh Bình mở 67 tài khoản để bán cho Tài và Huyền.
Với số tiền 500.000 đồng một tài khoản. Lực lượng công an đã thu giữ 4 điện thoại, 67 thẻ ngân hàng VPBank và 26 chiếc sim điện thoại.
Công an huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang đang củng cố hồ sơ xử phạt vi phạm hành chính đối với Lê Hồng Quân và Ngô Gia Phong cùng quê tỉnh Thái Bình về hành vi hoạt động tín dụng đen.
Theo đó, khoảng 9 giờ ngày 2 tháng 10 năm hai nghìn.
Hai mươi ba, lực lượng tuần tra hình sự công an huyện An Biên phát hiện bắt quả tang Quân và Phong điều khiển xe máy giải tờ rơi có nội dung hỗ trợ tài chính cho vay trả góp trên tuyến đường thuộc khu phố 3, thị trấn thứ ba, huyện An Biên.
Quá trình làm việc, hai đối tượng khai nhận đã mang 2.000 tờ rơi giải từ xã Hưng Yên đến thị trấn thứ ba với mục đích quảng cáo hoạt động cho vay tiền.
Trong đó Lê Hồng Quân là người đứng ra tổ chức, chỉ cần giấy tờ tùy thân như căn cước công dân, giấy phép lái xe.
Thì đối tượng sẽ cho vay từ 1 đến vài triệu đồng, người vay phải đóng 100.000 đồng phí làm thủ tục.
Khi người vay không trả nợ đúng hẹn thì các đối tượng gọi điện thoại đe dọa để tạo áp lực.
Bộ đội biên phòng tp Hải Phòng cho biết vừa phát hiện bắt giữ tàu chở khoảng 1.000 tấn than không có giấy tờ.
Tại khu vực vùng biển giáp danh Hải Phòng, Quảng Ninh, Bộ đội Biên phòng thành phố Hải Phòng phát hiện tàu mang tên Ngọc Linh 85.
Biển kiểm soát BN 2385 do ông Phạm Văn Yên, chú huyện Thủy Nguyên, Hải Phòng là thuyền trưởng.
Thời điểm kiểm tra, tàu đang chuyển khoảng 1.000 tấn than và ông Phạm Văn Yên không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của hàng hóa trên phương tiện.
Hiện lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ phương tiện cùng tăng vật để điều tra.
Và các bạn, theo các đơn vị chức năng, hành vi lừa đảo trực tuyến trên không gian mạng ngày càng phổ biến và tinh vi hơn.
Đặc biệt, các thủ đoạn lừa đảo luôn được các đối tượng thay đổi liên tục để dễ dàng qua mặt người dùng.
Mới đây, không ít người có mong muốn tìm kiếm bạn bè hoặc một nửa đích thực của đời mình đã trở thành nạn nhân của các đối tượng giả danh hot boy, hot girl tán tỉnh qua mạng xã hội.
U50 nhưng Đào Thị Mộng Thường vẫn lên mạng xã hội đóng giả làm hot girl để giăng bẫy lừa tình.
Cuối năm 2019, Thường lập tài khoản Facebook Đào Ngọc Minh để kết bạn làm quen, nhắn tin với một người đàn ông trú tại thành phố Vinh.
Để tạo vỏ bọc, đối tượng này tự giới thiệu là Việt kiều Canada, còn độc thân và có bố mẹ là chủ doanh nghiệp vận tải tàu biển.
Khi người đàn ông này tin tưởng và có tình cảm với nhân vật Ngọc Minh, Mộng thường bịa ra việc cần tiền lo công việc, mua sắm, trả nợ để người yêu hỗ trợ.
Điều đáng nói là dù yêu nhau qua mạng 3 năm.
Đã chuyển hơn 12 tỷ đồng, nhưng ông chưa một lần được gặp mặt Ngọc Minh ngoài đời thực.
Các đối tượng đã có một sự nghiên cứu rất là kỹ về mặt tâm lý của mỗi một nạn nhân.
Các nạn nhân khác nhau thì cái tâm lý của họ khác nhau, sở thích của họ khác nhau.
Và đương nhiên các đối tượng này cũng biết cách để mà có một cái sự tìm hiểu nhất định về tâm lý của họ.
Và hướng lái hoàn toàn theo những cái sở thích đó để khiến cho những người này rơi vào cái trạng thái là mình có những cái cảm xúc thật sự đối với những người chưa quen biết.
Những kẻ lừa đảo như mộng thường.
Thường tìm và tiếp cận mục tiêu thông qua mạng xã hội hay trang web hẹn hò.
Thủ đoạn chung là tạo một hồ sơ giả mạo hoặc sử dụng hình ảnh đánh cắp của người khác với ngoại hình đẹp và lôi cuốn.
Sau đó tán tỉnh hoặc chia sẻ câu chuyện cảm động, hòng tạo mối quan hệ tình cảm giả với nạn nhân.
Khi con mồi đã tin tưởng, chúng bắt đầu vay mượn tiền hoặc dẫn dụ đầu tư tài chính.
Tinh vi hơn, những kẻ lừa đảo sẽ gửi link chứa mã độc hòng chiếm đoạt các tài khoản cá nhân.
Khi mà click vào cái link đó thì sẽ tự động tải về cái mã độc, và cái mã độc này sẽ được cài đặt ở trên máy tính hoặc là điện thoại của họ.
Và thông qua cái mã độc này thì sẽ đánh cắp các thông tin, các dữ liệu nhạy cảm của người dân.
Thực tế thời gian qua có không ít người nhận được lời mời kết bạn kiểu này qua mạng xã hội.
Các chuyên gia khuyến cáo, trước khi làm quen, kết bạn, mỗi cá nhân cần có sự chọn lọc những tài khoản mạng xã hội có tính chân thực cao.
Để có thể xác định được gắn bó lâu dài hay là có những vấn đề tình cảm thì cái mạng xã hội chỉ được coi là cái khởi đầu ban đầu thôi.
Còn để có thể tiến tới có sự tin tưởng hơn, nhất thiết phải có cái sự gặp mặt, nhất thiết phải có một sự tìm hiểu kỹ lưỡng.
Mình phải rõ ràng nhận biết rằng là dù các câu chuyện nó có thể khác nhau đến đâu đi chăng nữa, nhưng cái dấu hiệu chung của tất cả các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản bao giờ cũng đi đến cái đích cuối cùng.
Đó chính là có được những cái mật khẩu của tài khoản, hoặc cũng có khi là sự kêu gọi đầu tư, là sự vay mượn về mặt tài chính.
Nhu cầu làm quen, kết bạn và tìm một nửa của bản thân thông qua mạng xã hội là nhu cầu chính đáng.
Tuy nhiên, trước những cạm bẫy được giăng mắc ngày càng dày trên không gian mạng, mỗi cá nhân cần tỉnh táo từ chối mọi lời đề nghị khả nghi hay những lời dụ dỗ đường mật.
Bộ Giao thông Vận tải vừa trình Thủ tướng Chính phủ về việc bổ sung danh mục dự án và thành viên Ban chỉ đạo nhà nước các công trình, dự án quan trọng quốc gia, trọng điểm ngành giao thông vận tải.
Cảng hàng không quốc tế Long Thành và các dự án đường bộ cao tốc hoặc dự án hạ tầng giao thông khác mà ban chỉ đạo thấy cần thiết.
Các ngân hàng sẽ chỉ còn được dùng 30% vốn ngắn hạn cho vay chung dài hạn kể từ đầu tháng 10, thay vì 34% như trước đó.
Việc giảm tỷ lệ vốn ngắn hạn cho vay trung dài hạn không phải là một quy định mới mà đã được đưa ra từ năm 2020, được thực hiện theo lộ trình giảm dần mỗi năm một ít từ 40% về 30%.
Kể từ tháng 6 năm 2022 cho tới nay, tỷ lệ vốn ngắn hạn cho vay chung dài hạn của toàn hệ thống ngân hàng dao động từ 25 đến 26%, luôn thấp hơn giới hạn cho phép.
Để thu hút nguồn tiền gửi dài hạn, các ngân hàng thường để lãi suất dài hạn cao hơn so với ngắn hạn.
Bên cạnh đó, họ cũng tăng cường tìm kiếm vốn tài trợ từ các tổ chức quốc tế, trung bình từ 3 đến 5 năm.
Ngoài ra, các ngân hàng cũng huy động vốn chung dài hạn khác thông qua vốn góp hay phát hành chứng chỉ.
Tiền gửi, trái phiếu. Theo thông tin từ Ngân hàng Nhà nước, khoảng trên 80% tiền gửi là ngắn hạn, tức là dưới một năm, nên không thể cho vay dài hạn quá nhiều.
Vốn ngân hàng sẽ chủ yếu phục vụ cho các khoản vay ngắn hạn, phục vụ cho sản xuất kinh doanh.
Còn về dài hạn, các doanh nghiệp cần giảm sự phụ thuộc vào vốn vay, đồng thời phải đa dạng các kênh huy động vốn khác thông qua thị trường chứng khoán, trái phiếu.
từ ngày hai tháng mười công an tp đà nẵng bắt đầu lưu ý về vốn vay
Thành phố Đà Nẵng bắt đầu ra quân tổng kiểm tra các điều kiện đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy đối với tất cả loại hình chung cư, nhà ở xã hội, nhà ở tập thể, căn hộ cho thuê.
Qua kiểm tra rà soát đối với loại hình nhà ở kết hợp cho thuê trọ trên địa bàn đã bộc lộ nhiều bất cập, hạn chế, tiềm ẩn nhiều nguy cơ xảy ra cháy và gây khó khăn cho công tác cứu nạn cứu hộ khi có sự cố.
Kiểm tra nhà ở kết hợp cho thuê trọ trên địa bàn phường Tân Chính, phường Vĩnh Trung, quận Thanh Khê.
Đa phần các cơ sở này đều xây dựng và đưa vào sử dụng sai công năng theo hồ sơ đăng ký và giấy phép của cơ quan chức năng cấp.
Cơ sở chưa lập hồ sơ phòng cháy chữa cháy theo quy định.
Bên trong mỗi phòng trọ đều sử dụng nguồn nhiệt, tuy nhiên trang thiết bị phòng cháy chữa cháy chưa được đầu tư đúng mức.
Lối ra thoát nạn không đảm bảo về yêu cầu và số lượng.
Đơn cử như cơ sở tại số 314 Nguyễn Hoàng và K214/1 Lê Duẩn, lối thoát nạn đều được xây dựng tạm bợ.
Khẩn cấp bây giờ là chú mỗi tầng chú bố trí cái lối thoát nạn khẩn cấp cho những người thuê trọ trên tầng này.
Ví dụ có sự cố, người ta không thể thoát được bên này thì người ta có thể xuống bên này.
Thì xuống bên này chú phải bố trí như thế nào, ví dụ như chú đóng thang dây cho người ta để khẩn cấp xuống trước.
Chứ đây cũng không thể nhảy xuống được.
Thời gian tới, cái gì làm nhanh là phải làm trước.
Làm để mà đảm bảo tính mạng con người.
Và phòng cháy chữa cháy cho không đảm bảo.
Cái cầu thang đó là cũng có ý định rồi chứ không phải là không.
Nhưng mà trước mắt thì tiền nợ nó cũng còn.
Cho nên là tạm thời như vậy thôi.
Ngoài ra, đối với loại hình nhà ở kết hợp cho thuê trọ còn tồn tại nhiều hạn chế.
Nhưng chưa có giải pháp ngăn cháy, khói tại khu vực để xe của khách thuê trọ tại tầng 1.
Với các tầng trên và cầu thang bộ bằng tường vách màn ngăn cháy.
Có một số chưa khắc phục thì công an có nhắc nhở là bố trí lại.
Một số vấn đề ảnh hưởng tới cái khói xe.
Gì đó rồi đảm bảo an toàn cho mấy người căn hộ ở đây.
Riêng trên địa bàn quận Thanh Khê có 1.906 chung cư, căn hộ, nhà trọ cho thuê.
Phần lớn các cơ sở này đều nằm sâu trong kiệt hẻm.
Xe chữa cháy khó tiếp cận, mật độ dân cư dày đặc.
Hơn nữa, người đứng đầu cơ sở chịu trách nhiệm về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Hầu hết là người lớn tuổi, chưa được huấn luyện nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy.
Khi xảy ra sự cố, khả năng xử lý tình huống rất hạn chế.
Tầng 1 của các căn hộ này thì dùng để xe máy.
Khi xảy ra cháy thì nó rất là nguy hiểm cho những người sống bên trên.
Trong quá trình kiểm tra, chúng tôi phát hiện nhiều lỗi.
Thứ nhất là cái cầu thang thoát nạn.
Hiện nay cầu thang thoát nạn ở tất cả cơ sở này thì cầu thang hở, không phải là buồng thang kín.
Cái thứ hai là cái chủ cơ sở thì thường xuyên là không có ở tại cái địa điểm trọ cho thuê nguyên căn.
Nếu có thì cũng là những người lớn tuổi.
Cho nên cái việc mà xử lý chữa cháy ban đầu trong cái trường hợp là phát hiện cháy ban đầu cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Trong công tác chữa cháy thì chúng tôi cũng thường xuyên trao đổi với cơ sở để mà vận động những người sinh sống trong những cơ sở này.
Để mà tổ chức tuyên truyền 100% những người sinh sống trước ngày 15 tháng 12 theo chỉ đạo của công an thành phố.
Loại hình nhà ở kết hợp cho thuê trọ đang tiềm ẩn rất nhiều mối lo ngại về nguy cơ xảy ra cháy.
Qua kiểm tra, tổ liên ngành đã đưa ra giải pháp.
Hướng dẫn cơ sở thực hiện và bắt buộc khắc phục ngay trước ngày 6 tháng 10.
Trong thời gian chờ khắc phục các tồn tại thiếu sót về phòng cháy chữa cháy.
Cơ sở cam kết chịu hoàn toàn trách nhiệm trước pháp luật về công tác phòng cháy chữa cháy.
Thưa quý vị, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã yêu cầu các địa phương ưu tiên dành quỹ đất công hiện có để xây dựng trường học.
Kể cả việc xin chủ trương hoán đổi, đấu giá quyền sử dụng đất sau khi đã tạo lại quỹ đất và nguồn vốn để xây dựng trường học.
Để đảm bảo yêu cầu tiến độ đề ra, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm giao Sở Giáo dục và Đào tạo chủ trì phối hợp với các sở ngành liên quan.
Ủy ban nhân dân tp Thủ Đức và các quận huyện hoàn chỉnh đề án hoàn thành chỉ tiêu công trình 4.500 phòng học.
Chào mừng kỷ niệm 50 năm giải phóng miền Nam thống nhất đất nước và trình Ủy ban Nhân dân thành phố duyệt trong tháng 10.
Đồng thời chủ động phối hợp với Sở Kế hoạch và Đầu tư rà soát đề xuất các dự án sử dụng vốn đầu tư công.
Đối với các dự án không sử dụng vốn đầu tư công, chuyển sang thực hiện xã hội hóa, đầu tư kích cầu, đối tác công tư.
Trước những thông tin liên quan đến câu hỏi có xóa kiểm tra miệng đầu giờ đối với học sinh hay không.
Ông Hồ Tấn Minh, Chánh Văn phòng Sở Giáo dục Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh đã có phản hồi tại buổi họp báo kinh tế xã hội Thành phố Hồ Chí Minh vừa qua.
Theo đại diện Sở Giáo dục Đào tạo tp Hcm, việc đổi mới kiểm tra đánh giá của ngành phải tuân thủ.
Theo thông tư 22 và thông tư 26 của Bộ Giáo dục Đào tạo để triển khai các nội dung này.
Do đó, kiểm tra đánh giá học sinh là một hoạt động bình thường trong chương trình giáo dục.
Còn hình thức kiểm tra, nội dung kiểm tra do giáo viên thực hiện theo thông tư hướng dẫn.
Tuy nhiên, ở đây kiểm tra học sinh là quá trình chứ không phải kiểm tra bất chợt.
Kiểm tra là quá trình, không phải là kiểm tra một cách bất chợt.
Bất chợt là sao? Tôi ví dụ như một số cái clip vui mà các anh chị thấy ở trên TikTok này kia cầm.
Cái cục lô tô, xong đó vô xào qua xào lại, xào qua xào lại, bóc số ra.
Thì số mấy thì em thứ mấy đó lên trả bài, thì đây là cái cách mà ngành giáo dục phản đối.
Và chúng tôi không khuyến khích và chúng tôi xem đó là những cái mà mình tạo ra cho học sinh.
Một cái cảm giác ở lúc nào cũng lo sợ, áp lực, không biết hôm nay mình có trả bài không.
Việc kiểm tra học sinh thì có kiểm tra thường xuyên và định kỳ.
Kiểm tra thường xuyên có thể bằng nhiều hình thức như vấn đáp.
Kiểm tra bằng giấy, qua quá trình học tập, qua thái độ học tập, bằng sản phẩm thực hành.
Chứ không phải chỉ riêng bằng kiểm tra miệng.
Về các hình thức kiểm tra đánh giá học sinh, đại diện Sở Giáo dục Đào tạo cho biết.
Sở sẽ tiến hành tập huấn giáo viên.
Giáo viên cần thay đổi tư duy để tổ chức kiểm tra đánh giá cho học sinh một cách rõ ràng.
Theo Sở Lao động Thương binh Xã hội Thành phố Hồ Chí Minh, từ đầu năm đến nay,
Dù tỷ lệ giải quyết việc làm và số việc làm mới có tăng.
Nhưng số người đề nghị hưởng trợ cấp thất nghiệp tăng hơn 10.
Người so với cùng kỳ năm 2022.
Tháng đầu năm, thành phố Hồ Chí Minh đã giải quyết việc làm cho 242.812 lượt người.
Đạt 80,7 kế hoạch.
Trong đó số chỗ việc làm mới là 107.368, đạt 76,69% kế hoạch.
So với cùng kỳ năm 2022, tỷ lệ giải quyết việc làm tăng 0,24.
Tỷ lệ tạo việc làm mới tăng 0,3.
Tuy nhiên, số lượng người hưởng trợ cấp thất nghiệp tiếp tục tăng.
Cụ thể, thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp nhận.

Và đã ban hành quyết định hưởng trợ cấp thất nghiệp cho 112.067 người lao động.
So với cùng kỳ năm 2022, số lao động nghỉ việc nộp hồ sơ đề nghị hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Tăng 10.323 người, tỷ lệ tăng 9,7.
Trung tâm Dự báo Nhu cầu Nhân lực và Thị trường Lao động dự báo quý tư năm 2023.
Kinh tế xã hội tp hcm đã đạt một số kết quả tích cực.
Với số doanh nghiệp quay trở lại sản xuất kinh doanh và doanh nghiệp thành lập mới tăng lên.
Đã mở ra nhiều cơ hội việc làm cho người lao động.
Mặt khác, hoạt động đầu tư công xuất khẩu được đẩy mạnh.
Doanh nghiệp tăng cường sản xuất kinh doanh để phục vụ nhu cầu tiêu dùng trong dịp lễ Tết.
Nên cũng sẽ góp phần làm cho thị trường lao động ấm dần lên.
Thưa quý vị, 8 tháng năm 2023, nền kinh tế phải đối mặt với những khó khăn, thách thức.
Do đó, trong thời gian qua, các ngân hàng liên tiếp giảm lãi suất.
Ngân hàng Nhà nước đã liên tục điều chỉnh giảm 4 lần các mức lãi suất điều hành.
Với mức giảm năm.
Trên một năm, trong bối cảnh lãi suất thế giới tiếp tục tăng và neo ở mức cao.
Đến nay, lãi suất tiền gửi và cho vay bình quân của các giao dịch phát sinh mới.
Giảm khoảng hơn 1% so với cuối năm 2022.
Ngoài ra, Ngân hàng Nhà nước tiếp tục thực hiện nhiều biện pháp để giảm lãi suất cho vay như.
Khuyến khích các tổ chức tín dụng tiết giảm chi phí để ổn định mặt bằng lãi suất cho vay.
Có nhiều văn bản chỉ đạo và làm việc trực tiếp với các tổ chức tín dụng.
Đề nghị tiếp tục triển khai các biện pháp để giảm lãi suất tiền gửi, giảm lãi suất cho vay.
Đối với các khoản vay đang còn dư nợ hiện hữu và các khoản vay mới.
Phấn đấu mức giảm lãi suất tối thiểu từ 1,5 đến 2% trên một năm.
Đến nay, các tổ chức tín dụng cam kết tổng tiền lãi được giảm khoảng 19.000 tỷ đồng.
Thị trường iPhone cũ giao dịch nhộn nhịp hơn sau khi iPhone 15 ra mắt.
Đặc biệt là các phiên bản Pro Max.
Ghi nhận giá trên các trang mua bán, giá các loại iPhone cũ cũng giảm mạnh.
Trong tháng 9 năm 2023, số lượng iPhone 14 Pro Max được đăng bán trên chợ tốt tăng tới 26.
Số lượng người dùng tìm mua iPhone cũng tăng 24% so với tháng trước.
Tỷ lệ tìm mua các phiên bản Pro Max thường cao hơn từ 20 đến 30% so với các phiên bản khác.
Cùng series trên thị trường điện thoại đã qua sử dụng.
Theo đại diện công ty, giá các dòng iPhone đã qua sử dụng trao bán trên trang thương mại điện tử này.
Giảm từ 30 đến 50% so với giá sản phẩm mới.
Chuỗi bán lẻ các thiết bị công nghệ điện tử FPT Shop cũng phối hợp với trang thương mại điện tử này.
Triển khai chương trình thu cũ đổi mới trên toàn quốc với giá thu mua lên đến 75% giá trị điện thoại.
Trong 9 tháng đầu năm 2023, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã triệt phá 1.668 vụ án và thu giữ hơn 720 kg ma túy các loại.
Theo đó, trong 9 tháng đầu năm 2023, Công an tp Hồ Chí Minh đã khám phá 2.469 vụ phạm tội về trật tự xã hội, đấu tranh làm tan rã 49 băng nhóm tội phạm, phát hiện.
trong chín tháng đầu năm hai nghìn hai mươi ba công an tp hcm đã khám phá hai bốn trăm sáu mươi tám vụ án và thu giữ hơn bảy trăm hai mươi kg ma túy các loại
So với cùng kỳ năm 2022 tăng 728 vụ.
Công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự tiếp tục được tổ chức thực hiện có hiệu quả.
Trọng tâm là đẩy mạnh ứng dụng đề án 06 vào công tác công an.
Công tác làm sạch cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đảm bảo đúng, đủ, sạch, sống.
Triển khai hiệu quả kế hoạch kiểm tra xử lý các vi phạm về ô tô chở quá khổ, quá tải.
Vi phạm về nồng độ cồn và kế hoạch trà sát, xử lý các lò độ, chế xe.
Triển khai đồng bộ các giải pháp nhằm nâng cao hiệu quả công tác phòng cháy.
Chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên địa bàn.
Các lực lượng tham gia chiến dịch thanh niên tình nguyện hè năm 2023 tại Đồng Tháp.
Đã triển khai gần 1.200 công trình, làm lợi hàng chục tỷ đồng.
Chiến dịch thanh niên tình nguyện hè năm 2023 đã diễn ra sôi nổi trên mọi mặt.
Của đời sống xã hội tại tất cả huyện thành phố của tỉnh Đồng Tháp.
Đã có gần 4.500 sinh viên tình nguyện đến từ 25 trường đại học cao đẳng.
Hơn 25.000 lượt thanh niên tình nguyện và người dân ở các địa phương tham gia.
Qua đó đã có gần 1.200 công trình, phần việc làm được các cấp bộ đoàn triển khai thực hiện.
Với tổng giá trị làm lợi ước tính khoảng 68 tỷ đồng.
Từ các hoạt động tình nguyện, các cơ sở đoàn đã phát hiện nhiều tấm gương đoàn viên thanh niên tiêu biểu.
Toàn tỉnh đã giới thiệu 1.087 đoàn viên thanh niên ưu tú cho đảng xem xét.
Và có hơn 350 đoàn viên được kết nạp đảng.
Liên hoan phim quốc.
Tế Thành phố Hồ Chí Minh HIFF lần đầu tiên sẽ khai mạc vào tháng 4 năm 2000.
Dự kiến thu hút khoảng 200 nhà làm phim và đạo diễn diễn viên từ các nước trên thế giới.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Liên hoan phim quốc tế Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ nhất năm 2000.
Sẽ diễn ra từ ngày 6 đến ngày 13 tháng 4 năm 2024.
Dự kiến bao gồm 5 hạng mục tranh giải chính và các giải thưởng khác.
hiff năm hai nghìn hai mươi bốn dự kiến sẽ thu hút khoảng hai trăm linh nhà làm phim và đạo diễn viên
Thu hút hàng trăm ngàn người tham dự với hàng ngàn khách mời.
Trong đó có khoảng 200 nhà làm phim và đạo diễn, diễn viên từ các nước trên thế giới.
Ban giám khảo của HIFF năm 2024 sẽ là những chuyên gia hàng đầu.
Trong lĩnh vực điện ảnh ở các châu lục như châu Âu, châu Á, châu Mỹ và Việt Nam.
Bên cạnh cái việc liên hoan phim thì chúng ta sẽ có những chợ phim.
Những forum để mà làm sao để phát triển điện ảnh của Việt Nam.
Và có những cái buổi tọa đàm để mà.

Về làm phim đối với những nhà làm phim trẻ.
Hoặc là những cái bạn trẻ mà đang mong muốn được làm phim.
Thì họ sẽ có những cái buổi tọa đàm như vậy.
Và bên cạnh đó thì Ngọc Anh nghĩ rằng là cũng sẽ có rất là nhiều những cái nhà làm phim gạo cội của Việt Nam.
Nhiều kinh nghiệm của Việt Nam cũng như là của quốc tế sẽ đến Việt Nam.
Để chia sẻ kinh nghiệm và trao đổi văn hóa.
Ngoài việc chiếu các phim tranh giải, HIFF năm 2024 còn tổ chức các hoạt động đặc trưng.
Của một liên hoan phim quốc tế.
Như thảm đỏ lễ khai mạc, lễ trao giải, triển lãm công nghiệp nội dung và công nghiệp điện ảnh.
Triển lãm sẽ giới thiệu về lịch sử phát triển đặc trưng của điện ảnh thành phố Hồ Chí Minh.
Điện ảnh Việt Nam và thế giới, cũng như về các nhà làm phim và đạo diễn, diễn viên nổi tiếng.
Triển lãm còn trưng bày nhiều hiện vật, tư liệu, poster kịch bản, trang phục và đạo cụ của các bộ phim nổi tiếng.
Liên hoan còn tổ chức các buổi hội thảo chuyên đề diễn ra trong suốt tuần lễ liên hoan phim.
Tại nhiều địa điểm khác nhau.
Đây sẽ là cơ hội để các nhà làm phim, diễn viên, nhà phê bình và khán giả trao đổi, chia sẻ và thảo luận. Sinh nhật khi hỏi và biểu diễn nghệ thuật, tôi của cô.
Về các chủ đề liên quan đến điện ảnh như xu hướng, thách thức, cơ hội, kinh nghiệm và tầm nhìn trong lĩnh vực điện ảnh.
Hội thảo cũng sẽ là nơi để các sinh viên, giảng viên và người yêu điện ảnh có thể học hỏi, nâng cao kiến thức và kỹ năng về điện ảnh.
Xác định rằng xây dựng hệ sinh thái về văn hóa nghệ thuật mang tính thương hiệu tầm quốc tế.
Đó là một điều hết sức cần thiết trong việc khẳng định là Thành phố Hồ Chí Minh là điểm đến trên bản đồ du lịch của thế giới.
Và thời gian vừa qua, đến lần thứ ba chúng ta tổ chức lễ hội âm nhạc quốc tế Hò Dô.
Thì cũng đã có rất nhiều những cái đánh giá tích cực từ phía cộng đồng quốc tế đối với một lễ hội âm nhạc xứng tầm của chúng ta.
Và bây giờ lần đầu tiên làm liên hoan phim, chúng tôi cũng có nhiều áp lực, chúng tôi cũng có rất nhiều kỳ vọng.
Và chúng tôi đặc biệt là rất là nỗ lực bằng mọi cái.
Giải pháp mà mình có thể có để thúc đẩy một liên hoan phim của chúng ta.
Không chỉ tổ chức lần này nó đạt được những đánh giá tích cực mà chúng tôi mong muốn liên hoan phim của chúng ta.
Sẽ phát triển một cách bền vững trong thời gian tới.
Mục tiêu của ban tổ chức mong muốn tuần lễ liên hoan phim sẽ trở thành những ngày hội thực sự.
Của du khách trong nước và quốc tế tại thành phố Hồ Chí Minh.
Các show điện ảnh sẽ diễn ra tại các sân khấu ngoài trời trên đường đi bộ Nguyễn Huệ.
Cine Show là một chuỗi các show âm nhạc và thời trang trong phim với phần tham gia trình diễn của các ca sĩ.
Nhạc sĩ, nhà thiết kế và người mẫu nổi tiếng.
Cineshow sẽ mang lại cho khán giả những trải nghiệm âm thanh và hình ảnh độc đáo.
Cũng như tôn vinh các tác phẩm điện ảnh Việt Nam và thế giới.
Giới thiệu những thành tựu nổi bật của ngành thời trang thành phố Hồ Chí Minh và của Việt Nam.